Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về công tác triển khai phòng chống dịch viêm phổi cấp do virus corona.
Và kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội năm hai nghìn mười chín.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực của tỉnh trong công tác phòng chống dịch.
Nhất là tại các điểm tham quan du lịch.
Có thể xem đây là điển hình trong công tác phòng dịch để các địa phương khác học tập noi theo.
Báo cáo với Thủ tướng, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Các hoạt động du lịch và hàng không vẫn hoạt động bình thường.
Tỉnh đã thành lập 23 đội phản ứng nhanh, tổ chức hai cuộc diễn tập phòng chống.
Điều trị bệnh nhân nhiễm ncov.
Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực của tỉnh trong công tác phòng chống dịch.
Nhất là tại các điểm tham quan du lịch.
Có thể xem đây là điển hình trong công tác phòng dịch để các địa phương khác học tập.
báo cáo với thủ tướng lãnh đạo tỉnh thừa thiên huế cho biết

Để cả.
Ngành dịch vụ du lịch có thể phát triển bình thường trong bối cảnh.

Bên cạnh đó, Thủ tướng bày tỏ vui mừng trước những thành tựu của Thừa Thiên Huế trong những năm gần đây.
Di tích văn hóa được gìn giữ, trùng tu và quan tâm đặc biệt.
Thủ tướng đồng tình với đề xuất di rời cơ quan quân sự ra khỏi khu vực 1 di tích Kinh Thành, bảo vệ di sản văn hóa thế giới.
thủ tướng đồng tình với đề xuất di rời cơ quan quân sự ra khỏi khu vực một di tích kinh thành bảo vệ di sản văn hóa thế giới

với những điều giải đáp báo cáo người tuyển vụ thủ tướng đã bảo vệ
Về kết quả thực hiện tình hình kinh tế xã hội năm 2019, tỉnh Thừa Thiên Huế đạt tốc độ tăng trưởng GRDP tăng 7,18% so với cùng kỳ, cao hơn mức tăng trưởng của cả nước.
Tổng thu ngân sách ước đạt 8.320 tỷ đồng, tăng mười năm.
Sang năm 2020, tỉnh tập trung triển khai nhiệm vụ theo nghị quyết 54 của Bộ Chính trị về xây dựng Thừa Thiên Huế trở thành thành phố trực thuộc Trung ương và xem đây là nhiệm vụ trọng tâm của năm.
Thủ tướng Chính phủ cũng đồng ý với những kiến nghị đề xuất của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đồng thời giao cho các bộ ngành triển khai các công tác liên quan.